các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Gồm Phạm Thị Phương Anh, Hồ Tuấn, Nguyễn Đăng Nguyên, Nguyễn Bảo Long, Nguyễn Mạnh Hùng. Riêng bị can Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, bị đề nghị truy tố về tội đưa hối lộ.
Ngoài ra, bốn bị can Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà còn bị đề nghị truy tố thêm tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến thương vụ Mobifone mua 95% cổ phần của AVG, làm thất thoát lớn tài sản của nhà nước.
Kết luận điều tra nêu rõ, bị can Nguyễn Bắc Son đóng vai trò chủ mưu, cầm đầu, thực hiện hành vi phạm tội.
Cụ thể, bị can Nguyễn Bắc Son lợi dụng chức vụ, quyền hạn, quyết liệt chỉ đạo nhân viên dưới quyền làm trái quy định.
Ban hành quyết định phê duyệt dự án đầu tư khi chưa có quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Dẫn đến việc Mobifone phải tổ chức thực hiện ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần với AVG gây thiệt hại 6.475 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Nguyễn Bắc Son là người chỉ đạo ra quyết định phê duyệt đầu tư dự án trái pháp luật, nhận 3 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 66,4 tỷ đồng từ Phạm Nhật Vũ.
Đối với bị can Phạm Nhật Vũ, với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, đã đề nghị các bị can Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà.
Là những người có chức vụ quyền hạn để sớm bán được cổ phần AVG. Sau khi hoàn thành việc ký hợp đồng, thanh toán tiền, Phạm Nhật Vũ đã đưa tiền cho 4 cá nhân trên.
Công an huyện Bạch Thông của tỉnh Bắc Kạn vừa bắt giữ 3 đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tang vật gồm 22 bánh heroin và 384 viên hồng phiến.
11 h ngày 3 tháng 9 năm 2019 tại phố Nà Hái, thị trấn Phủ Thông, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn, Công an huyện Bạch Thông đã phát hiện và bắt giữ.
Lăng Văn Vân, 31 tuổi, Lương Văn Bằng, 31 tuổi, Lăng Văn Thủy, 44 tuổi, cùng trú tại xã Quang Long, huyện Hạ Lan của tỉnh Cao Bằng, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, ba đối tượng này đi trên hai xe ô tô đang vận chuyển ma túy từ Điện Biên về Cao Bằng tiêu thụ.
Qua khám xét, lực lượng phòng chống ma túy phát hiện và thu giữ 22 bánh heroin và 384 viên hồng phiến được các đối tượng bọc bằng một chiếc áo để dưới chân ghế phụ của xe Ford Ranger.
Khi được bị chặn bắt thì các đối tượng đã rú ga đâm vào phương tiện của lực lượng chức năng hòng tẩu thoát, buộc các trinh sát phải sử dụng biện pháp nghiệp vụ, đồng thời đập vỡ kính xe để khống chế đối tượng.
Ngoài số ma túy nói trên, lực lượng công an đã tạm giữ thêm một số tăng vật khác, bao gồm 5 điện thoại, 2 xe ô tô và hơn 53 triệu đồng.
Vào sáng ngày 3 tháng 9 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Đỗ Thanh Tuấn, sinh năm 1982 và cháu ruột Đỗ Thanh Tuấn, sinh năm 1993, cùng trú tại khóm Bình Đức 6, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 1 tháng 1 năm 2019, khi Tấn vừa nhận một hộp quà từ trạm xe khác trên đường Lý Thái Tổ thuộc phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên đi ra thì bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong hộp quà có hai bọc ni lông chứa 179,87 gram ma túy đá.
Qua lời khai của Tấn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn tại phường Bình Đức, tiếp tục thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy của Tuấn.
Trong quá trình mua bán ma túy, Tuấn đã rủ Tấn tham gia mua bán ma túy cho nhiều người để thu lợi.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Thanh Tuấn 17 năm tù và Đỗ Thanh Tấn 15 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong thời gian gần đây trên.
Địa bàn thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai, tình hình tội phạm đột nhập vào các phòng trọ để trộm cắp tài sản vẫn diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường nhắm vào thời gian công nhân đi làm hoặc đi vắng để cậy khóa đột nhập vào nhà, phòng trọ trộm cắp tài sản.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường tuần tra khép kín địa bàn của lực lượng công an, người dân cũng phải nêu cao cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình. Phường Hóa An, Bửu Hòa, Tân Vạn thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai là những.